4 giờ tại Trung tâm Hồi sức tích cực người bệnh COVID-19 trực thuộc Bệnh viện Trung ương Huế tại.
Thành phố Hồ Chí Minh. Không khí căng thẳng tấp nập luôn bao trùm nơi đây. Ánh đèn, tiếng bộ đàm và tiếng máy thở.
Là những thứ không lúc nào ngừng lại, các y bác sĩ phải túc trực ngày đêm để cứu chữa cho bệnh nhân.
Bên cạnh những áp lực căng thẳng, có một niềm vui đối với nhân viên y tế tại đây.
Đó chính là khi bệnh nhân được điều trị khỏi bệnh và ra viện.

Dõi và điều dưỡng chăm sóc cũng như ở các khu trên kia thì chúng tôi cũng phân bổ các điều dưỡng chăm sóc như các bạn đây.
Khu này là bệnh nhân đang là có thể tự nói chuyện được, có thể là phục vụ từ bản thân mình được.
Và cái khu này cũng là được vệ sinh sạch sẽ hàng ngày như các ở khu bên kia.
Xuống khu này là để khu chuẩn bị ra viện, nhưng mà nhớ là không được đi lung tung.
Nha. Đó, nhất là vấn đề về đi vệ sinh thì khi mà nếu mệt thì phải có báo cho nhân viên y tế để hướng dẫn đi nhá.
Không tự ý đi mà khi nó làm mệt lên.

Đây là một bệnh nhân khi vào cũng đang rất là nặng.
Nhưng mà qua một thời gian là điều trị thì hiện tại cũng đang rất sức khỏe đã tạm thời ổn định rồi.
Bệnh viện Trung ương Huế này rất là tốt, phục vụ rồi là từng bữa ăn cho bệnh nhân, rồi từng viên thuốc, từng ly nước, đủ thứ.
Thì nói chung là rất là tốt.
Từ cái lúc tôi vô đây trị bệnh, bác sĩ rất là tốt, nhiệt tình, ăn uống rất là ngon.

rất là sạch tôi có nhu cầu gì bác sĩ giúp đỡ tôi bác sĩ rất là good
trong một ngày thì bác sĩ hỏi thăm em tới mấy lần nữa đo nhiệt hỏi thăm rất là tận tình